Đến ngày hôm nay 18 tháng 12, phiên tòa xét xử hai nguyên Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn.
Cùng các đồng phạm trong vụ án Tổng công ty Mobifone mua 95% cổ phần của công ty AVG.
Bước sang ngày làm việc thứ ba với phần xét hỏi.
Trong phiên thẩm vấn, các luật sư đã đặt nhiều câu hỏi nhằm làm rõ vai trò của các bị cáo.
Trong việc ký thỏa thuận hợp đồng chuyển nhượng với AVG.
Trong thương vụ Mobifone mua AVG, sau khi Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành quyết định số 230.
Ngày 21 tháng 12 năm 2015, phê duyệt đầu tư dự án đầu tư dịch vụ truyền hình.
Giao Mobifone tổ chức thực hiện ngày 25 tháng 12 năm 2015.
Lê Nam Trà, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Mobifone đã ký thỏa thuận.
Và hợp đồng chuyển nhượng cổ phần giữa Mobifone với cổ đông AVG.
Việc ký này là do Nguyễn Bắc Son yêu cầu, dù chưa có quyết định chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Điều đáng nói, trước đó ngày 16 tháng 12 năm 2015, Hội đồng thành viên Mobifone đã họp.
Và ra quyết nghị giao cho Cao Duy Hải thay mặt Mobifone ký bản thỏa thuận và hợp đồng chuyển nhượng này.
Tuy nhiên Cao Duy Hải không ký.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, đối với dự án mua 95% cổ phần AVG.
Từ khâu ra chủ trương đến việc lập dự án, đánh giá đề xuất lên Bộ Thông tin và Truyền thông.
Khâu thẩm định dự án và cuối cùng là khâu quyết định thực hiện dự án.
Có sự tham gia của rất nhiều người tại Mobifone cũng như Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị tư vấn.
Do đó, dự án xác định là có sai phạm thì tất cả những người có tham gia ở các khâu đều có sai phạm.
Trong phiên làm việc chiều nay, bị cáo Nguyễn Bắc Son tiếp tục thể hiện sự bất nhất trong lời khai của mình.
Về khoản tiền nhận hối lộ 3 triệu đô la từ Phạm Nhật Vũ.
Đến thời điểm chiều nay, ông Son khai không nhớ sử dụng số tiền đó vào mục đích gì.
Ông Trương Minh Tuấn khai, việc đề nghị Bộ Công an đưa giao dịch giữa Mobifone và AVG.
Vào danh mục tài liệu mật là do ý kiến chỉ đạo của cựu Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son.